Kính chào quý vị, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay, người lao
Động được nghỉ đến 5 ngày, từ ngày 27 tháng 4 đến hết ngày 1 tháng 5.
Nhu cầu đi lại và du lịch trong dịp nghỉ lễ tăng cao khiến giá vé và giá tour du lịch bắt đầu tăng.
Nhiều chặng bay vào dịp nghỉ lễ đã hết chỗ.
Khảo sát cho thấy 80% số tour dịp nghỉ lễ đã được bán.
Đây là những thông tin chính được gửi tới quý vị và các bạn trong chương trình hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, còn khoảng 3 tuần nữa đến dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Nhưng vé nhiều chặng bay trong những ngày nghỉ lễ đã bắt đầu khan hiếm.
Giá cũng tăng cao.
Theo các đại lý, một số đường bay từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi các điểm du lịch nổi tiếng như Đà Nẵng.
Nha Trang, Phú Quốc, Đà Lạt bay giờ đẹp, ngày đẹp đang khan hiếm vé và giá tăng từng ngày.
Chẳng hạn Vietnam Airlines bán vé máy bay từ thành phố Hồ Chí Minh đi Phú Quốc hiện chưa tới 1 triệu đồng một vé.
Nhưng nếu hành khách bay từ ngày 26 tháng 4 trở đi, giá vé lên trên 1,9 triệu đồng một khách hạng phổ thông.
Giá vé máy bay tăng trong dịp nghỉ lễ khiến giá tour cũng nhích lên đáng kể.
Ghi nhận tại các công ty du lịch cho thấy nhiều tour khởi hành ngày đẹp, giờ đẹp, đúng kỳ nghỉ lễ đã được khách đặt chỗ từ sớm.
Một số công ty đã bán ra khoảng 80% số chỗ trong dịp này.
Đại diện nhiều đơn vị lữ hành cho biết một số tour của các đơn vị này đã hết chỗ dịp 30 tháng 4.
Theo các đơn vị lữ hành, điểm đến Côn Đảo, miền Trung, miền Bắc, Đà Lạt hay tour đường xa đi châu Âu như Pháp, Thụy Sĩ, Ý.
Được khách hàng quan tâm nhất. Giá tour trong nước tăng khoảng từ 7 cho đến 10% so với ngày thường. Các tour nước ngoài đường xa hầu như không tăng giá. Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây, tại nhiều chợ trên địa bàn Hà Nội đã xuất hiện nhiều nông sản nhập khẩu nhưng được người bán quảng cáo là hàng Việt, gây ảnh hưởng tới uy tín của sản phẩm Việt và niềm tin của người tiêu dùng. Hiện nay, nhiều tiểu thương bày.
các tour nước ngoài đường xa hầu như không tăng giá
Thương nhân phải ghi nhãn hàng hóa khi bán trực tiếp cho người tiêu dùng là nguyên nhân khiến hoa quả kém chất lượng dán mác hàng Việt để lừa người tiêu dùng.
Thưa quý vị và các bạn, theo tờ trình của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc ban hành nghị quyết hỗ trợ giá vé.
Phương án của thành phố Hà Nội đưa ra là sẽ hỗ trợ 100% giá vé sử dụng cho các đối tượng là người có công, người khuyết tật, trẻ em dưới 6 tuổi.
Mức vé hỗ trợ 50% sẽ được áp dụng với các đối tượng là học sinh, sinh viên, người lao động các khu công nghiệp, người cao tuổi.
Mức hỗ trợ 30% dành cho người lao động tại các văn phòng công sở, doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp mua vé tháng theo hình thức tập thể.
Đặc biệt, thành phố sẽ hỗ trợ 100% giá vé cho toàn bộ hành khách sử dụng dịch vụ vận tải hành khách trong 15 ngày đầu bắt đầu khai thác vận hành thương mại.
Ước tính đối tượng ưu tiên chiếm 12% tổng sản lượng hành khách, tương đương mức hỗ trợ 14.460 triệu đồng một năm.
Thưa quý vị, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm vừa kiến nghị Sở Giao thông Vận tải cho phép tăng giá vé xe buýt phổ thông thêm 1.000 đồng với mục đích giảm trợ giá của thành phố.
Nếu được chấp thuận, từ mùng 1 tháng 5 tới, 51 tuyến xe buýt ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng giá.
Theo đó, các tuyến xe buýt có trợ giá sẽ được điều chỉnh mức vé như sau.
Nhóm tuyến có cự ly từ 15 km đến dưới 25 km, giá vé điều chỉnh từ 5.000 lên 6.000 đồng một lượt một hành khách.
Nhóm tuyến có cự ly từ 25 km trở lên, giá vé là 7.000 đồng một lượt.
Riêng nhóm tuyến có cự ly từ 15 km trở xuống, giá vé giữ nguyên 5.000 đồng một lượt.
Việc tăng giá vé cũng áp dụng với học sinh sinh viên.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có văn bản chấn chỉnh các nhà mạng Viettel, VNPT, Mobifone, Gtel Mobile.
Về tình trạng mua bán tràn lan sim giác, tiềm ẩn rủi ro, gây mất trật tự, ổn định an toàn xã hội.
Văn bản yêu cầu các doanh nghiệp viễn thông quản lý chặt chẽ các điểm cung cấp dịch vụ viễn thông.
Các nhà mạng cũng phải thực hiện nghiêm túc quy định về khuyến mại, không được chiết khấu thấp hơn giá thành.
Các sim thuê bao hòa mạng mới không được có tiền trong bất kỳ tài khoản nào trước khi nạp thẻ lần đầu.